Ngày 22 tháng 6, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao C50 Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Công an thành phố Hồ Chí Minh triệt phá thành công đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet có quy mô hàng trăm tỷ đồng.
Theo đó, tối ngày 21 tháng 6, cơ quan chức năng đã triển khai kế hoạch phá án, khám xét bắt giữ 4 người có hành vi tổ chức đánh bạc gồm Võ Văn Nghĩa, Võ Văn Hòa, Đỗ Thị Tú Anh, Phan Thanh Hoàng cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời triệu tập một số người có liên quan. Cơ quan chức năng đã thu giữ nhiều máy tính, điện thoại và hơn 300 triệu đồng.
Đường dây đánh bạc qua trang web 12bet.co được trinh sát phát hiện đầu năm 2017 do một công ty tại nước ngoài đưa vào Việt Nam hoạt động từ năm 2000.
Gần đây, đường dây này đã cho người chơi đặt cược cá độ các trận đấu tại World Cup 2018. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đang điều tra mở rộng vụ án.